Một người mẹ đến từ thành phố Corydon thuộc bang Indiana của Mỹ đã mang thanh sô-cô-la bên trong chứa một thanh kim loại nhỏ tới trình báo cảnh sát.
Cô kể lại rằng thanh kẹo này do con gái cô xin được khi tham gia trò chơi xin kẹo nhân dịp lễ Halloween tại trung tâm thành phố.
Thật may mắn khi cô đã đặt nghi vấn sau khi nhận ra thanh kẹo đã bị bóc và khi xem xét kỹ, cô phát hiện có dị vật được giấu trong thanh kẹo.
Vài ngày qua, sau lễ hội Halloween, đã có nhiều báo cáo về việc phát hiện dị vật giống như kim khâu được giấu trong các thanh kẹo tại một số tiểu bang của Mỹ.
Nhà chức trách đã đưa ra cảnh báo yêu cầu người dân nên thận trọng hơn, cũng như các bậc phụ huynh cần kiểm tra kỹ bánh kẹo của con em mình.
Tiếp theo sau đây là những thông tin văn hóa quốc tế đáng chú ý.
Mỗi năm, cứ đến ngày đầu tháng 11, người dân lại chứng kiến cảnh tượng những con diều khổng lồ đầy màu sắc bay trên bầu trời Guatemala.
Lễ hội thả diều cho người đã khuất được coi là nét đẹp văn hóa truyền thống Guatemala, được lưu truyền qua hàng trăm năm.
Là cách người dân địa phương gửi thông điệp đến các linh hồn của người thân, xua đi những linh hồn xấu.
Bằng cách đó họ thể hiện mình luôn nhớ đến những người thân đã khuất.
Lễ hội không chỉ thu hút đông đảo người dân địa phương mà còn thu hút lượng lớn du khách tham dự.
Giải rác với vết đạn và bị tàn phá bởi chiến tranh, một khách sạn cổ ở Liban bị bỏ hoang trong hơn 40 năm nay.
Trở lại với diện mạo và sức sống thông qua những bức tranh của một nghệ sĩ người Anh.
Những bức tranh đã tái hiện lại quá khứ huy hoàng của công trình kiến trúc này, cũng như hình ảnh của Liban trước khi xảy ra nội chiến.
Cuộc triển lãm diễn ra ngay tại công trình cổ lịch sử, mở cửa tự do cho khách tham quan.
Đồng thời nhằm kêu gọi sự chú ý của cộng đồng trong nỗ lực khôi phục các di tích lịch sử của thành phố.
Bản viết tay gốc lời của ca khúc Your Song của Elton John dự kiến mang về.
Hàng trăm ngàn đô la trong phiên đấu giá được tổ chức bởi nhà đấu giá Bonhams.
Lời của bài hát được viết bằng mực xanh, ký tên Taupin, tên viết tắt của nhà thơ người Anh.
Bernie Taupin, người bạn thân, đồng thời là người viết lời cho nhiều ca khúc nổi tiếng của Elton John.
Đây cũng là bản nháp đầu tiên của ca khúc nổi tiếng Your Song.
Sự kiện đấu giá sẽ diễn ra vào ngày 19 tháng 11 tới đây.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.